Sân bay tại thành phố Aleppo miền Bắc Syri đã chính thức mở cửa trở lại và đón chuyến bay dân sự đầu tiên trong 8 năm qua.
Động thái này diễn ra chỉ ít ngày sau khi chính phủ Syria tuyên bố đã gần như giải phóng hoàn toàn tỉnh Aleppo khỏi lực lượng phiến quân.
Chuyến bay trên xuất phát từ thủ đô Damas và đã hạ cánh tại sân bay Aleppo vào khoảng 11 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương.
Trên máy bay có sự hiện diện của Bộ trưởng Giao thông Vận tải và Bộ trưởng Du lịch Syria cùng một nhóm các nhà báo được mời tham dự sự kiện này.